Thúc đẩy và bảo vệ quyền của người khuyết tật luôn là một trong những chính sách an sinh xã hội được ưu tiên đặc biệt.
Tỉnh Hà Nam đang và sẽ tăng cường nhiều hoạt động trợ giúp người khuyết tật, giúp họ vượt qua mặc cảm và vươn lên trong cuộc sống.
Tỉnh Hà Nam hiện có trên 21.000 người khuyết tật, trong số đó mới chỉ có hơn 1.000 người khuyết tật tham gia vào tổ chức hội tại 6 huyện, thành phố, chiếm chưa đến 5% tổng số người khuyết tật.
Những năm qua, cùng với sự nỗ lực của chính bản thân người khuyết tật và gia đình, sự giúp đỡ, hỗ trợ của các tổ chức, hội, đoàn thể và cá nhân.
Nhiều hội viên người khuyết tật đã được tạo việc làm, có thêm thu nhập, tập trung vào một số nghề phù hợp với điều kiện của người khuyết tật như may, mây giang đan, giày da, lắp ráp, đồ điện.
Việc một số doanh nghiệp, cơ sở sản xuất tiếp nhận người khuyết tật vào làm việc không chỉ giúp họ có thêm thu nhập, giảm bớt gánh nặng gia đình.
Mà quan trọng hơn là họ được tạo điều kiện để cố gắng làm việc, có thu nhập, vươn lên tự tin hòa nhập với cộng đồng.